Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhận lời mời của nước Chủ tịch G20 năm 2020 là Ả Rập Xê Út, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm G20 theo hình thức trực tuyến vào ngày 21 và 22 tháng 11.
Trong tối qua 21 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự phiên thảo luận của Hội nghị thượng đỉnh G20 với chủ đề.
Vượt qua đại dịch, phục hồi tăng trưởng và việc làm.
Tại phiên thảo luận, các nhà lãnh đạo khẳng định lại các cam kết đã đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh G20 đặc biệt về COVID-19 ngày 26 tháng.
Ba. Triển khai mọi biện pháp và nguồn lực cần thiết để bảo vệ mạng sống và sinh kế của người dân, phục hồi tăng trưởng kinh tế và tạo việc làm.
Nhất trí bảo đảm vaccine và thuốc đặc trị COVID-19 được tiếp cận bình đẳng và với chi phí phù hợp.
Tham gia thảo luận tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh cần tăng cường phối hợp chính sách toàn cầu.
Đoàn kết hành động và đề cao hợp tác đa phương để đẩy lùi dịch covid mười chín.
Trong đó đánh giá cao những kết quả quan trọng trong phòng chống dịch COVID-19 của các nước G20.
Nhất là thúc đẩy phối hợp chính sách vĩ mô trong phục hồi kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ khẳng định Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020 đã cùng các nước ASEAN và các đối tác.
Đề cao tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, thực hiện mạnh mẽ các biện pháp ứng phó với dịch COVID-19.
Phục hồi kinh tế, duy trì đà hợp tác xây dựng cộng đồng ASEAN 2020.
Thủ tướng khẳng định vai trò quan trọng của tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư qua biên giới.
Duy trì các chuỗi cung ứng, nhất là các mặt hàng thiết yếu, thực phẩm, trang thiết bị y tế.
Ủng hộ hội nhập, tham gia thương mại đa phương dựa trên luật lệ, tự do, mở, công bằng.
Minh bạch và bao trùm với WTO là trung tâm.
Thủ tướng đề nghị G20 tiếp tục phát huy vai trò tiên phong trong hình thành các khung khổ.
Thỏa thuận, quy tắc toàn cầu trong quản trị nền kinh tế số.
Ngày hôm nay 22 tháng 11, các nhà lãnh đạo sẽ tiếp tục tham dự phiên thảo luận thứ hai của hội nghị.
Về chủ đề xây dựng tương lai bền vững, bao trùm và có khả năng chống chịu.
Trong tuần tới, ngày 24 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì hội nghị của Chính phủ.
Về công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật.
Đây là hội nghị trực tuyến có quy mô toàn quốc với sự tham dự của các đồng chí lãnh đạo chính phủ.
Các cơ quan của Quốc hội, các ban bộ ngành trung ương, các địa phương, cơ quan đơn vị liên quan trên cả nước.
Theo chương trình, tại hội nghị lần này, Chính phủ sẽ nghe lãnh đạo Bộ Tư pháp trình bày báo cáo tổng quan.
về công tác xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật và thi hành pháp luật giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Đồng thời, hội nghị sẽ lắng nghe các tham luận của các cơ quan Quốc hội, ban, bộ, ngành trung ương.
Cơ quan đơn vị về các nội dung liên quan đến các chủ đề lớn như công tác thể chế hóa.
Các chủ trương, đường lối của Đảng thành chính sách pháp luật, công tác lập dự kiến chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh và thẩm tra, chỉnh lý các dự án luật, pháp lệnh, dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Với quy mô, tính chất, ý nghĩa, tầm quan trọng của hội nghị, sự quan tâm chỉ đạo đặc biệt của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, công tác xây dựng, hoàn thiện pháp luật và thi hành pháp luật sau hội nghị lần này.
Được kỳ vọng sẽ đi vào chiều sâu chất lượng, thực chất và hiệu quả hơn.
Bảo đảm pháp luật vừa là công cụ để nhà nước quản lý xã hội, vừa là công cụ để nhân dân làm chủ.
Kiểm tra, giám sát quyền lực của nhà nước, đóng góp trực tiếp vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, thưa quý vị, đường vào xã Phước Lộc của huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Đã chính thức thông tuyến. Trước đó các xã bị cô lập, hàng nghìn người dân thiếu lương thực trầm trọng.
Lực lượng cứu hộ phải sử dụng máy bay để tiếp tế lương thực cho người dân.
Sau 25 ngày cô lập, con đường vận chuyển lương thực thực phẩm cho người dân vùng cao đã không còn gian nan.
Hàng chục chiếc xe cơ giới được huy động để múc đường, hàng trăm thanh niên địa phương dùng sức người.
Để làm dọ đá bờ kè. Với những nỗ lực của đơn vị thi công, tuyến đường 12 km từ xã Phước Thành.
Đi Phước Lộc đã được thông tuyến.
Gần 1.000 đồng bào Giẻ Triêng ở xã Phước Lộc đã nhận được lương thực thực phẩm trên những chuyến xe vào đến tận xã.
10 tấn gạo kèm theo nhiều thực phẩm tươi sẽ giúp bà con trong vòng một tháng tới.
Nỗ lực thông đường, phá bỏ thế cô lập tại xã Phước Lộc là giải pháp tạm thời của huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Về lâu dài, địa phương vùng cao này cần sự trợ lực rất lớn từ trung ương và địa phương.
Để sớm khôi phục hạ tầng giao thông thiết yếu đến vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, với sự nỗ lực và quyết tâm cao của các lực lượng tham gia cứu nạn.
Đến chiều tối ngày hôm qua 21 tháng 11, việc đắp đập và nắn dòng chảy suối Rào Trăng đã cơ bản hoàn thành.
Đây là tiền đề để công tác tìm kiếm người mất tích tại Thủy điện Rào Trăng 3 được tiến hành trong ngày hôm nay, 22 tháng 11.
Đây là tiền đề quan trọng để từ ngày mai 22 tháng 11, các lực lượng tiến hành tìm kiếm 12 công nhân đang mất tích.
Ở dưới lòng suối Rào Trăng.
Các lực lượng đã hoàn thành con đập cao hơn 3,5 m, rộng 5 m, dài 15 m, cơ bản khóa dòng chảy cũ, hướng nước suối chảy qua dòng chảy mới.
Dòng chảy mới được tạo song song với suối Rào Trăng, có độ sâu 3 m, rộng 5 m và dài 150 m.
Lực lượng công binh được giao nhiệm vụ tăng cường cảnh giới, có phương án an toàn cho lực lượng thi công.
Chuẩn bị phương án hộ đê, đề phòng lượng nước trên nguồn chảy về quá lớn có thể ảnh hưởng đến kết cấu của đập.
Thủy điện Ali.
B1 cũng được yêu cầu đóng hoàn toàn cửa van, cửa nhận nước, chuyển dòng từ huyện A Lưới về huyện Phong Điền.
Cho đến khi có thông báo mới nhằm giảm nguồn nước đổ về suối Rào Trăng phục vụ công tác tìm kiếm.
Tối qua, tàu cứu nạn chuyên dụng SR 413 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải 3.
Đã đưa bốn ngư dân tàu cá BV 78488 TS bị nạn trên biển về cầu cảng an toàn.
Trước đó khoảng 15 h ngày 21 tháng 11.
Tàu Cape Faro quốc tịch Iceland đang trên hành trình từ Trung Quốc đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng hơn 11 hải lý về phía nam đông nam.
Thì phát hiện tàu cá BV 78488 TS đang chìm.
Ngay lập tức tàu Capfaro đã tiến hành cứu hộ 4 ngư dân trên tàu cá lên tàu và tổ chức chăm sóc y tế.
Thuyền trưởng tàu Kefaro đã thông báo đến cảng vụ hàng hải Vũng Tàu.
Và đề nghị Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Có phương án tiếp nhận 4 thuyền viên trên về bờ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tuần tới.
Miền Bắc sẽ đón hai đợt không khí lạnh mới với nhiệt độ sẽ có nơi xuống mức 10 độ C kèm theo mưa.
Từ ngày mai 23 tháng 11, miền Bắc sẽ chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất từ đầu mùa thu đông năm nay.
Đồng bằng từ 16 đến 18 độ C, vùng núi từ 13 đến 15 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
dự báo sang đến ngày hai mươi bốn hai mươi năm tháng năm
24, 25 tháng 11, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng lan rộng đến Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Đợt không khí lạnh thứ hai vào cuối tuần sau tại khu vực Bắc Bộ sẽ có cường độ mạnh hơn.
Tại thủ đô Hà Nội, từ tháng 10, số liệu ghi nhận có nhiều ngày chất lượng không khí ở mức kém.
Tuy nhiên, từ tháng 11 là giai đoạn bắt đầu có những ngày mức độ ô nhiễm nghiêm trọng hơn.
Xuất hiện nhiều ngày có chỉ số AIQ ở mức xấu, mức màu đỏ.
nếu so sánh với tháng mười một
Năm 2019 có 5 ngày ở mức cảnh báo màu đỏ.
Thì năm nay tính đến 21 tháng 11 đã có 11 ngày.
Điều đó cho thấy ô nhiễm không khí đang có xu hướng gia tăng.
Theo diễn biến của các năm trước, từ tháng 11 đến tháng 2 sẽ là cao điểm ô nhiễm không khí.
Khi mức độ và tần suất xảy ra ô nhiễm cao hơn.
Ngoài nguyên nhân gây ô nhiễm vốn có là khí thải từ giao thông.
Các công trình xây dựng, công nghiệp và hoạt động dân sinh lại có thêm điều kiện thời tiết bất lợi.
Như trời lặng gió, sương mù, nghịch nhiệt hay thiếu bức xạ mặt trời.
Sẽ khiến bụi mịn bị kìm giữ trong không khí, không khuếch tán được, làm tăng mức độ ô nhiễm.
Trước diễn biến của ô nhiễm không khí có xu hướng gia tăng và có thể ở mức báo động.
Nhiều người dân cũng đã có những lo lắng về tình trạng này.
Do không khí ô nhiễm, mọi người cũng nên hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Sử dụng khẩu trang chống bụi và vệ sinh mũi, họng bằng nước muối sinh lý, nhất là sau khi ra đường.
Đột phá về giá gạo xuất khẩu tạo tiền đề để xuất khẩu gạo cán đích kế hoạch năm 2020.
Phát huy hiệu quả vốn tín dụng chính sách xã hội tại Tuyên Quang.
Những biến động về thị trường cùng với nỗ lực tăng chất đã giúp ngành lúa gạo Việt Nam.
Có những đột phá về giá gạo xuất khẩu trong năm hai nghìn hai mươi.
Ở thời điểm này, các doanh nghiệp đang chạy nước rút để về đích cuối năm.
Bằng cách nắm bắt các cơ hội đang mở ra từ thị trường gạo.
Toàn cầu đang ở thời điểm sôi động nhất trong năm.
Mặc dù năm nay ảnh hưởng dịch bệnh, hạn mặn gai gắt kéo dài.
Nhưng đồng bằng sông Cửu Long vẫn có những vụ lúa bội thu.
Chỉ riêng vụ ba vụ thu đông, sản lượng đạt 4,4 triệu tấn, tăng 429 tấn so với vụ thu đông hai nghìn mười tám.
Giá lúa tươi cho nhóm lúa chất lượng cao và chất lượng trung bình trong 4 tháng qua.
Giao động ở mức từ 6 đến 6.300 đồng một kg.
Trung bình một hectare lúa đạt 6 tấn, nông dân có lãi trên 15 triệu đồng một hectare.
Lượng lúa gạo chúng ta sản xuất ra cũng được bán, cũng được tiêu thụ một cách hợp lý, kịp thời.
Vì thế rằng là cái giá gạo, giá lúa ở ngoài đồng cũng như giá gạo xuất khẩu luôn luôn giữ được một cái mức tốt.
Cho cả người sản xuất, cho cả các doanh nghiệp tiêu thụ trong nước cũng như doanh nghiệp xuất khẩu.
Hiện bình quân gạo Việt Nam xuất khẩu có giá 529 usd một tấn, tăng 14,3% so với cùng kỳ năm trước.
Sự đột phá về giá đến từ việc nâng cao chất lượng gạo xuất khẩu.
Bắt đầu từ nỗ lực tái cơ cấu ngành, sản xuất đi vào chất lượng. Việt Nam mình là các cái nhà khoa học đã tái cơ cấu các cái giống lúa. Thì hiện nay thì các cái giống lúa mình cũng đã ngon nhất thế giới. Cũng.
Chuyển biến tích cực của xuất khẩu gạo còn đến từ sự chủ động, đa dạng thị trường của các doanh nghiệp.
Cùng với đó là lực đẩy từ các hiệp định thương mại tự do, trong đó có EVFTA.
Giúp doanh nghiệp Việt Nam có điều kiện thâm nhập nhiều thị.
Đây chính là động lực giúp các doanh nghiệp tự tin cho cuộc đua nước rút xuất khẩu gạo ở thời điểm cuối năm.
Thị trường gạo toàn cầu đang sôi động.
Gian tới cũng sẽ là khá tốt và rõ ràng nhu cầu trên thị trường cũng đang vẫn còn lớn, khả năng xuất từ tháng 11 trở đi sẽ có khả năng sẽ tăng tiếp. 10 tháng đầu năm, cả nước đã xuất trên 5,35 triệu tấn gạo, thu về gần 2,64 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 10% về kim ngạch so với cùng kỳ.
Với giá gạo đang ổn định.
Ở mức cao chưa từng có, xuất khẩu gạo đang tăng tốc về đích cho kế hoạch cả năm 2020 đạt từ 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.
Sau mưa lũ, người dân miền Trung đang tập trung khôi phục tái thiết sản xuất.
Hiện nhu cầu các giống ngắn ngày như rau, ngô, lúa, giống gia cầm và giống tôm là các loại cây con giống mà người dân đang cần.
Để hỗ trợ người dân nhanh chóng khôi phục sản xuất, tái thiết sinh kế sau lũ.
Cục Trồng trọt đã kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành liên quan hoàn thành các thủ tục để khẩn trương mua bù vào nguồn dự trữ 6.000 tấn giống lúa.
Tấn hạt giống ngô và 35 tấn hạt giống rau, đồng thời xem xét cho ứng trước để cấp cho các địa phương khôi phục sản xuất theo đúng lịch thời vụ.
Đối với lĩnh vực chăn nuôi thủy sản, người dân đã được hỗ trợ 1,1 triệu con giống gia cầm và 76 triệu con tôm giống.
Gần 2.400 lao động đầu tiên trên.
Cả nước vừa được nhận khoản lương hỗ trợ những tháng bị ngừng việc do ảnh hưởng dịch bệnh COVID-19 từ gói hỗ trợ của chính phủ.
Đây là đợt giải ngân cho doanh nghiệp vay trả lương cho người lao động đầu tiên mà Ngân hàng Chính sách Xã hội thực hiện sau khi gói hỗ trợ 16.000 tỷ được nới lỏng các điều kiện cho vay.
Theo số liệu từ Ngân hàng Chính sách Xã hội, tính đến hết ngày 20 tháng 11, gói hỗ trợ 16.000 tỷ đồng đã được giải ngân đợt đầu tiên với tổng số tiền trên 11 tỷ đồng cho 60 doanh nghiệp.
Hỗ trợ được cho khoảng 2.400 lao động.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đang tiếp tục chủ động tiếp cận các doanh nghiệp thông qua các kênh thông tin truyền thông và cả cho nhân viên tín dụng tìm gặp gỡ trực tiếp các đối tượng doanh nghiệp, người sử dụng lao động có nhu cầu vay vốn.
Hiện tại, ngân hàng đã rà soát nhu cầu của 30.000 doanh nghiệp trên cả nước và đang tiếp tục thông tin đến doanh nghiệp và người sử dụng lao động để không bỏ sót đối tượng cần hỗ trợ.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Luật xây dựng sửa đổi 2000.
Hai mươi có hiệu lực thi hành thì các quy định về miễn giấy phép xây dựng đã được quy định cụ thể, tạo thuận lợi cho quản lý cũng như người dân trong xây dựng.
Bộ Xây dựng đánh giá, nhìn chung, hoạt động kinh doanh bất động sản trên cả nước đã có tiến triển tốt, sôi động hơn trong những tháng cuối năm với nhiều tín hiệu lạc quan, tích cực.
Càng về cuối năm, thị trường càng cho thấy những dấu hiệu phục hồi mạnh mẽ.
Một số giải pháp cơ chế chính sách về nhà ở và thị trường bất động sản được đề ra và ban hành từ cuối năm 2019, đầu năm 2020.
Bắt đầu có hiệu lực và phát huy tác dụng, tác động tích cực đến thị trường.
Theo các cơ chế chính sách mới được Chính phủ và Quốc hội thông qua, sẽ có 10 trường hợp được miễn phép xây dựng theo Luật xây dựng năm 2020 và một số quy định hoàn toàn mới của Luật xây dựng sửa đổi năm 2000.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Luật xây dựng sửa đổi 2020 có hiệu lực thi hành thì các quy định về miễn giấy phép xây dựng đã được quy định cụ thể, rõ ràng hơn, thuận lợi cho quản lý cũng như người dân trong xây dựng công trình.
Hiện tại Bộ Xây dựng đang lấy ý kiến đóng góp của các bộ, ngành, địa phương, hiệp hội, doanh nghiệp để tiếp tục hoàn thiện, trình Chính phủ xem xét, ban hành trong thời gian tới.
Chính phủ vẫn tiếp tục chỉ đạo, nghiên cứu, ban hành nhiều chính sách mới hỗ trợ thị trường bất động sản.
Các văn bản quy phạm pháp luật mới được ban hành sẽ được kỳ vọng góp phần giải quyết những vướng mắc tồn đọng đối với các dự án từ năm 2019 trở về trước.
Trong những năm gần đây, hoạt động du lịch gắn với nông nghiệp, nông thôn đã được đầu tư.
Khai thác tại nhiều địa phương, nhiều sản phẩm du lịch mang đặc trưng văn hóa sinh thái nông nghiệp vùng miền độc đáo, chất lượng đã được khai thác, đáp ứng nhu cầu tham quan trải nghiệm của du khách trong và ngoài nước, bảo đảm việc nâng cao thu nhập cho người dân cũng như bảo tồn những nét đẹp nơi làng quê Việt.
Du lịch nông nghiệp nông thôn đã và đang thúc đẩy sản xuất nông nghiệp sạch phát triển, góp phần tiêu thụ sản phẩm, đồng thời thu hút và tạo công ăn việc làm tại chỗ cho lao động địa phương. Ngay đây rồi. Và mình sẽ tháo bớt nước đi cho cạn bát cá.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp theo hướng tập trung hiện đại cũng như trong xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh việc đem lại thu nhập, các mô hình du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái, trải nghiệm văn hóa cũng góp phần vào bảo tồn những nét đẹp truyền thống tại mỗi địa phương.

Đây cũng là một trong những mục tiêu trọng tâm của chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới. Các cái mô hình đó thì chủ yếu là vấn đề tự phát, cho nên chưa có cái quy hoạch tổng thể. Vì vậy mà các địa phương phải nghiên cứu để bổ sung cái quy hoạch trong xây dựng nông thôn mới trong thời gian tới. Thứ hai là vấn đề đào tạo kỹ năng cho người phục vụ, nhất là các hộ gia đình.
Bên cạnh đó, các ban ngành cũng sẽ nghiên cứu, đề xuất với chính phủ để có các cơ chế tạo điều kiện thuận lợi, đặc biệt sẽ hướng đến việc có những tiêu chí để đánh giá phát triển du lịch nông nghiệp nông thôn.
Việc quản lý hướng dẫn người dân sử dụng nguồn vốn vay đúng mục đích, chương trình cho vay nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn thông qua hệ thống ngân hàng chính sách xã hội đã và đang giúp nhiều hộ dân của huyện vùng cao, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang cải tạo, nâng cấp, xây mới các công trình nước sạch.
Công trình vệ sinh theo tiêu chuẩn quốc gia về nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn, góp phần giúp người dân nâng cao chất lượng cuộc sống.
Trước đây khi chưa xây dựng được hệ thống nước sạch bảo đảm an toàn, người dân xã Hùng Mỹ, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang thường xuyên sống trong cảnh thiếu nước sinh hoạt, nguồn nước không bảo đảm vệ sinh, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Sau khi đầu tư xây dựng công trình vệ sinh đạt chuẩn, được sử dụng nước hợp vệ sinh, người dân trong xã giảm bớt nỗi lo bệnh tật từ nguồn nước.

Hùng Mỹ là xã thuộc chương trình 135, còn nhiều khó khăn của huyện Chiêm Hóa. Xã có trên 1.370 hộ dân, trong đó trên 80% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhờ lãnh đạo xã phối hợp với ngân hàng chính sách nên đời sống của bà con thay đổi rõ rệt hơn.
Ngân hàng Chính sách là người bạn đồng hành đối với bà con nhân dân miền núi, thì có nguồn vốn ngân hàng để tiếp cận thì là bà con dễ vay, là lãi suất thấp mà sử dụng cũng dễ hoàn thủ tục vay cũng dễ, phát triển kinh tế, đặc biệt là phát triển về chăn nuôi này, trâu bò này, rồi là công trình nước sạch.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi đến nay gần một một trăm linh hộ dân ở huyện chiêm hóa đã đồng bào dân tộc thiểu số
Huyện Chiêm Hóa được tiếp cận chương trình cho vay nước sạch và vệ sinh môi trường của Ngân hàng Chính sách Xã hội, trung bình 20 triệu một hộ, với tổng dư nợ đạt trên 19 tỷ đồng.
Với các cái xã mà trên cái lộ trình xây dựng nông thôn mới, chúng tôi sẽ rà soát nhu cầu vay vốn của bà con, sau đó là chuẩn bị vốn đáp ứng đầy đủ nhu cầu vốn vay của các hộ vay.
Để góp phần vào cái việc xây dựng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Tuyên Quang hiện đang triển khai 18 chương trình tín dụng với tổng dư nợ trên 2.900 tỷ đồng.
Những nguồn tín dụng này đã và đang hỗ trợ hàng ngàn hộ nghèo và các đối tượng chính sách ở Tuyên Quang xóa đói giảm nghèo, dần ổn định và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai đang tiếp nhận và điều trị cho 3 bệnh nhân mắc bệnh Whitmore.
Căn bệnh có tỷ lệ gia tăng khá nhanh trong thời gian gần đây tại các tỉnh miền Trung.
Đáng chú ý, các trường hợp này đều không được chẩn đoán đúng bệnh khi điều trị ở tuyến dưới.
Trong số 3 bệnh nhân Whitmore điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai thì có 2 bệnh nhân từ miền Trung chuyển ra, một bệnh nhân từ Sơn La chuyển xuống.
Tuy nhiên, cả ba đều không được bệnh viện địa phương chẩn đoán đúng bệnh.
Người thì được chẩn đoán là viêm khớp gối do vi khuẩn tụ cầu, người thì nghi ngờ mắc ung thư phổi.
Chỉ đến khi vào trung tâm bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai, bệnh nhân được xét nghiệm bằng cấy máu và dịch ở vị trí nhiễm trùng thì mới phát hiện mắc bệnh Whitmore.
Họ nghi u, họ chuyển đi bệnh viện U bướu.
Bệnh viện Ung Bướu thì xuống dưới cũng chưa 5 ngày.
Nhưng mà 5 ngày đó thì họ bảo là họ chụp điện, họ bảo là u.
Họ bảo là có hai cái u hai bên phổi.
Whitmore là bệnh nhiễm trùng nguy hiểm, tiến triển rất nhanh.
Nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Bệnh nhân dễ rơi vào tình trạng sốc nhiễm trùng hoặc suy hô hấp cấp dẫn đến tử vong.
Đáng chú ý, những triệu chứng bệnh Whitmore rất dễ nhầm lẫn với các bệnh khác.
Các tuyến dưới thì thường là chẩn đoán nhầm.
Với hai cái ca khớp gối thì chẩn đoán là nhiễm trùng viêm khớp gối do các cái vi khuẩn hay gặp như là tụ cầu chẳng hạn.
Còn cái ca mà có tổn thương phổi thì chẩn đoán là áp xe phổi và nghi là có ung thư phổi.
Đấy, cho nên là.
Cái bệnh này với những cái biểu hiện lâm sàng đa dạng thì các bác sĩ lâm sàng phải hết sức lưu ý.
Trên những cái cơ địa, đặc biệt là tiểu đường và có những cái tổn thương nhiễm trùng và có áp xe ở nhiều nơi.
Từ đầu tháng 10 đến nay, bệnh Whitmore đã gia tăng rất nhanh ở các tỉnh miền Trung.
Sau mưa lũ, vi khuẩn gây bệnh Whitmore thường phát triển mạnh.
Bộ Y tế đã yêu cầu Sở Y tế các tỉnh khu vực miền Trung cần tăng cường phòng chống căn bệnh nguy hiểm này.
Các nước G20 cũng nên hỗ trợ các nước đang phát triển để duy trì nhịp độ phát triển.
Quốc vương Ả Rập Xê Út lưu ý rằng lãnh đạo các nước thuộc nhóm G20 cần hướng tới việc tiếp cận công bằng và giá cả phải chăng đối với vaccine ngừa COVID-19.
Để giảm thiểu những thách thức của đại dịch, các nước G20 đã hỗ trợ khẩn cấp cho các nước đang phát triển.
Trong đó có cơ chế chung về việc giãn nợ cho các nước có thu nhập thấp.
Các nước G20 chiếm 2 phần 3 dân số thế giới và 80% sản lượng kinh tế toàn cầu.
Quan hệ ngoại giao Anh-Nga tiếp tục căng thẳng khi Nga áp đặt lệnh trừng phạt đối với 25 quan chức Anh.
Đáp trả vụ London trừng phạt đối với 25 công dân của Nga vào tháng 7.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Nga, để đáp trả hành động của chính quyền Anh và trên cơ sở tương ứng.
Phía Nga đã quyết định áp đặt trừng phạt đối với 25 đại diện của Vương quốc Anh và những người này sẽ bị cấm vào lãnh thổ Nga.
Quan hệ Anh-Nga căng thẳng trở lại do Anh áp dụng lệnh trừng phạt mới đối với Nga vì cho rằng.
Nga đã cố gắng can thiệp vào các cuộc bầu cử năm ngoái của nước Anh.
Cũng như cố gắng để đánh cắp dữ liệu nghiên cứu vaccine của nước này, điều mà Moscow luôn bác bỏ.
Ngày 22 tháng 10, Văn phòng Bộ Ngoại giao Anh tuyên bố London sẽ ban hành lệnh phong tỏa tài sản.
Và cấm đi lại đối với hai sĩ quan và các đơn vị của cơ quan tình báo quân đội Nga.
Theo tuyên bố này, các lệnh trừng phạt mới có hiệu lực ngay lập tức, được ban hành trong phạm vi Liên minh châu Âu.
Tính đến sáng nay theo giờ Việt Nam, thế giới đã ghi nhận gần 58,5 triệu.
Ca nhiễm COVID-19 với gần 1,4 triệu ca tử vong.
Xét tổng số ca nhiễm thì châu Á là khu vực bị ảnh hưởng nặng nhất.
Hiện châu Á có 15.679.996 ca mắc COVID-19.
Một số quốc gia và khu vực tại châu lục đang có dấu hiệu dịch bùng phát trở lại.
Riêng Ấn Độ đã ghi nhận 9.095.908 ca mắc, trong khi có tới 45.295 ca nhiễm mới trong 24 giờ qua.
Sau Ấn Độ là Indonesia, Bangladesh, Philippines.
Tại Trung Quốc, hiện đang có những dấu hiệu cho thấy đặc khu hành chính Hồng Kông đã bùng phát.
Làn sóng dịch lần thứ tư với số ca mắc COVID-19 tăng bật trở lại khi ghi nhận 43 ca mắc mới.
Đây là ngày có số ca mắc COVID-19 nhiều nhất trong gần 3 tháng qua.
Hơn 60 trường hợp sơ bộ ghi nhận mắc COVID-19 có khả năng là nằm trong ổ dịch câu lạc bộ khiêu vũ.
Singapore và Hồng Kông Trung Quốc cũng đã hoãn việc triển khai bong bóng du lịch hàng không.
Nhằm thúc đẩy du lịch.
Còn tại Hàn Quốc, nước này xác nhận có hơn 30 ca mắc mới.
COVID-19 liên quan đến một trường luyện thi tại thủ đô Seoul.
Chính phủ Iran khởi động một kế hoạch phân phát tiền mặt trên quy mô lớn cho người dân nước này trong 4 tháng tới.
Cụ thể, 29,7 triệu người dân sẽ được nhận khoản tiền mặt trực tiếp hàng tháng trị giá 1 triệu rial.
Tương đương với 24 đô la Mỹ theo tỷ giá hối đoái chính thức.
Hình thức này được áp dụng theo kiểu trợ cấp không hoàn lại và sẽ đi kèm với khoản vay trị giá 10 triệu rial sẽ được giải ngân cho 10 triệu hộ gia đình không có thu nhập cố định hàng tháng.
sẽ được giải ngân cho mười triệu hộ gia đình